Căn cứ theo quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực văn hóa, thể thao, du lịch và quảng cáo.
Thì hành vi quảng cáo sai sự thật về hàng hóa dịch vụ có thể sẽ bị phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 70 triệu đồng.
Đồng thời, những quảng cáo đó sẽ bị buộc tháo dỡ hoặc xóa và cải chính thông tin.
Quy định của pháp luật đã rõ ràng.
Tuy nhiên, do dịp lễ chỉ diễn ra trong thời gian ngắn.
Các mặt hàng sô cô la kém chất lượng lại chỉ phổ biến ở hình thức bán hàng online.
Gây khó khăn cho việc kiểm soát, quản lý của lực lượng chức năng.
Ngoài được bán sỉ số lượng lớn ngoài thị trường và bán online.
Dịp lễ tình yêu, các sản phẩm sô cô la cũng được bày bán tại nhiều nơi, thu hút người mua.
Tuy đa số được sản xuất handmade, nhưng chất lượng của sản phẩm là điều không nhiều người mua hàng quan tâm.
Các bạn trẻ thì các bạn mà làm các sản phẩm handmade ấy, thì.
Cũng nghĩ nhiều đến cái chữ uy tín của mình.
Bây giờ thì không chỉ là sô cô la mà chị thấy kể cả những sản phẩm ẩm thực hoặc là ăn uống.
Thì thường người ta sẽ chọn sản phẩm handmade.
Bởi vì tính an toàn sẽ cao hơn là những sản phẩm công nghiệp bình thường.
Nghĩ rằng là những cái sản phẩm handmade thì nó sẽ phụ thuộc rất là nhiều vào cái tâm của người làm ra nó.
Và đôi khi cái này thì nó sẽ phụ thuộc vào yếu tố hên xui.
Lợi dụng thời điểm sau Tết, các kỳ nghỉ kéo dài.
Thị trường các sản phẩm phục vụ cho ngày lễ tình yêu.
Thường bị trà trộn nhiều sản phẩm kém chất lượng.
Gây ảnh hưởng đến an toàn của người sử dụng.
Khi mua các quà tặng Valentine, đặc biệt là sô cô la.
Cần lưu ý.
Chỉ mua các sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Chú ý chọn các sản phẩm ghi rõ địa chỉ sản xuất, thành phần chất lượng trên bao bì.
Cẩn trọng với sản phẩm sô cô la mạ vàng.
Chỉ mua các sản phẩm handmade ở địa chỉ quen, uy tín, chất lượng.